Năm nay toàn tỉnh Hà Nam sẽ có hơn 8.600 thí sinh đăng ký dự thi kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia với 23 điểm thi, 368 phòng thi.
Đến nay, công tác chuẩn bị cho kỳ thi quan trọng này đã được tỉnh Hà Nam chỉ đạo các sở ban ngành địa phương.
Chuẩn bị đầy đủ các điều kiện cho kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2019.
Ngành giáo dục đào tạo tỉnh Hà Nam đã đẩy mạnh tuyên truyền phổ biến, quán triệt cụ thể, rộng rãi quy chế thi, các văn bản hướng dẫn. Bằng KL.
Đặc biệt là những điểm mới, những điều cần lưu ý, thời gian, địa điểm tổ chức kỳ thi tới tất cả các tổ chức cá nhân có liên quan.